Do ảnh hưởng của mưa lũ, liên tiếp trong những ngày gần đây, các tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Ngay sau mưa lũ, các đơn vị quản lý đã tiến hành xử lý và thông đường.
Tuy nhiên do khối lượng đất đá bị sạt trượt rất lớn, việc khắc phục triệt để là hết sức khó khăn.
Người tham gia giao thông qua những tuyến đường này cũng cần hết sức thận trọng, đề phòng hạn chế thấp nhất những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.
Sạt lở xảy ra ở hầu khắp các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, chủ yếu tập trung ở những tuyến đường mới hoàn thành đưa vào sử dụng.
Trong đó quốc lộ 3B là tuyến đường chịu ảnh hưởng lớn nhất trong những trận mưa gần đây.
Chỉ tính riêng trong 10 ngày gần đây, trên quốc lộ 3B tại km số 162 870 và km 155 40, đoạn qua xã Dương Phong đã xảy ra hai vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Rất may tại thời điểm sạt lở đã không có tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, do lượng đất đá sạt lở quá lớn đã gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ. Mỗi năm là cứ mưa lũ này thì nó lở nhiều đường lắm, xong là đá lở thì tắc đường, thậm chí là đi cả ngày dừng mưa lại đổ lại lở xuống. Thế là bà con như vậy là cả trên cả dưới tắc hết đường. Thế người đi thăm ốm, người thì đi ốm không tiện một tí nào cả.
Do lượng đất đá rất lớn, việc khắc phục sạt lở cũ vẫn chưa hoàn thành.
Thì mới đây, trong đêm ngày 19, rạng sáng ngày 20 tháng 9, do ảnh hưởng của mưa lớn, tuyến đường quốc lộ 3B từ thành phố Bắc Kạn đến huyện Chợ Đồn tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong đó vị trí tại km 155 450 đoạn qua xã Dương Quang tiếp tục bị sạt trượt với khối lượng rất lớn.
Tại đây, điểm sạt trượt có chiều dài hơn 100 mét, ước khối lượng đất đá sạt lở khoảng 1.000 mét khối.
Sạt lở ở đây cũng gây tắc đường, tê liệt giao thông trên quốc lộ 3B trong nhiều giờ.
Qua được rồi nhưng mà nguy hiểm lắm, đường lở nó đang ở trên tả ly cao hiện nay nó đang có hiện tượng đang lở nhiều.
Ngay sau khi sạt lở xảy ra, đơn vị quản lý đã nhanh chóng đưa máy móc, thiết bị để khắc phục, bảo đảm giao thông.
Đồng thời đơn vị cũng phối hợp với lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông phân luồng, đảm bảo giao thông, hỗ trợ các xe máy qua khu vực sạt lở trước.
Tuy nhiên do địa chất không ổn định, lượng đất đá lớn, nguy cơ tiếp tục sạt lở, tắc đường vẫn hoàn toàn có thể xảy ra.
Bây giờ là nguy cơ sạt lở vẫn tiếp tục, là đơn vị vẫn túc trực máy móc các thứ là để làm một thông đường để đảm bảo giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông được an toàn.
Việc khắc phục sạt lở đất hiện nay chủ yếu được ưu tiên thực hiện ở những vị trí tràn lấp mặt đường, còn những điểm sạt lở chưa gây ách tắc giao thông hoàn toàn được triển khai rất chậm.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần sớm khắc phục triệt để hiện tượng sạt lở và cắm biển báo đảm bảo an toàn giao thông.